Ngày 19 tháng 1, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh một nam tài xế mặc áo xe ôm công nghệ.
Bị nhóm người đi xe đạp thể dục chửi bới, dồn vào góc tường, đánh hội đồng khiến nhiều người bức xúc.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra vào rạng sáng ngày 17 tháng 1 trên đường Phạm Văn Đồng.
Phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Theo đoạn clip ban đầu, hai bên có lời qua tiếng lại với nhóm người đi xe đạp khoảng 5 người.
Sau đó, nam tài xế bị khoảng 3 người đàn ông ép nam tài xế vào bức tường đánh đập dã man. Ngày 19 tháng 1, Công an phường
Mặc dù có người đến can ngăn.
Sự việc gây mất an ninh trật tự và tắc nghẽn giao thông khi có hàng chục người đi xe đạp thể dục khác dừng lại xem.
Đại diện công an phường Hiệp Bình Chánh cho biết, hiện tại sau khi bị đánh hội đồng.
Nạn nhân là tài xế xe ôm công nghệ vẫn chưa đến cơ quan công an trình báo.